Tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, Bình Thuận, công ty nhiệt điện Vĩnh Tân, đơn vị trực thuộc Tổng công ty Phát điện 3.
Đã tổ chức lễ mừng hoàn thành toàn bộ dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 và đạt mốc sản lượng điện là 40 tỷ kwh.
Dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 là một trong những dự án cấp bách trọng điểm quốc gia.
Nhà máy do công ty nhiệt điện Vĩnh Tân quản lý và vận hành bao gồm hai tổ máy.
Tổng công suất lắp đặt 1.244 MW, được khởi công xây dựng từ ngày 8 tháng 8 năm 2010 và đưa vào vận hành thương mại trong quý I năm 2011.
Hàng năm, nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 2 cung cấp khoảng 7,2 tỷ kwh cho hệ thống điện quốc gia.
Bên cạnh đó, nhà máy điện mặt trời Vĩnh Tân 2 được đưa vào vận hành, phát điện thương mại vào tháng 6 năm 2019.
Cung cấp cho hệ thống điện quốc gia trung bình hàng năm khoảng 60 triệu kwh.
Cũng trong dịp này, Tổng công ty Phát điện 3 đã trao tặng cho tỉnh Bình.
Thuận 12 căn nhà mái ấm yêu thương với tổng giá trị 1,2 tỷ đồng.
Công ty nhiệt điện Vĩnh Tân trao số tiền 50 triệu đồng cho quỹ khuyến học huyện Tuy Phong.